Thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Nam cho biết, khoảng 17 giờ chiều nay,
Công dân Việt Nam trở về từ Đài Loan đã được tiếp nhận và cách ly tại trường trung cấp Cảnh sát Nhân dân năm.
Ở xã Bình Nguyên, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Nam đã điều động cán bộ y tế của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Nam.
Và Trung tâm Y tế huyện Thăng Bình tham gia làm việc, đồng thời yêu cầu Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh.
Bảo đảm các điều kiện cơ sở vật chất, ăn nghỉ, sinh hoạt cho người được cách ly, không tiếp nhận nhu yếu phẩm từ bên ngoài vào.
Được biết, trên chuyến bay này có 243 phụ nữ mang thai, trong đó có một số trường hợp đã gần sinh.
Sở Y tế tỉnh Quảng Nam đã bố trí xe cấp cứu túc trực 24 trên 24, đồng thời thành lập đội cấp cứu sản khoa.
Để dự phòng trường hợp nếu có người sinh tại khu cách ly sẽ tiến hành công tác đỡ đẻ tại chỗ.
Ngoài ra trên chuyến bay này có một trường hợp bị ung thư nên sau khi xuống sân bay đã được tách riêng.
Và đưa vào bệnh viện để cách ly và điều trị.